Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Mường Tè, Lai Châu cho biết đã tìm thấy thi thể nạn nhân thứ hai tử vong do lũ quét là Nguyễn Văn Thuyên.
Sinh năm 1981, quê quán xã Tích Giang, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Công nhân công ty cổ phần đầu tư xây lắp Trường Thành đang thi công đường giao thông trên địa bàn xã Pa Vệ Sủ.
Hiện các lực lượng chức năng, người dân đang tích cực tìm kiếm hai nạn nhân còn mất tích trong đợt mưa lũ vừa qua.
Đồng thời chính quyền và các cơ quan chức năng địa phương đang nỗ lực khắc phục giao thông sau lũ.
Tuyến đường liên xã từ thị trấn huyện Mường Tè đi xã Pa Vệ Sủ bị chia cắt do đứt đường dẫn và mố cầu bê tông trên suối Pá Hạ làm cô lập 8 bản với trên 1.500 nhân khẩu.
Đến nay, các đơn vị khắc phục đã làm đường dẫn tạm và thông được vào ba bản gần trung tâm xã.
Hiện vẫn còn 5 bản biên giới phía thượng nguồn gồm 187 hộ dân, khoảng 1.000 nhân khẩu vẫn bị cô lập.
Tuyến đường bị thiệt hại nặng nhất là quốc lộ 4H, hơn 150 điểm sạt lở ta luy dương và lún sụt mặt đường.
Các đơn vị thi công đã dọn dẹp khoảng 7.000 mét khối đất đá để các phương tiện có thể di chuyển thuận lợi.